Thưa quý vị, với hành vi là dùng thủ đoạn gian dối lừa nạn nhân góp tiền mua bán lợn và bò với số lượng lớn bán cho khách.
Chiếm đoạt tổng số tiền là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Nguyễn Thị Hồng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để tạo được lòng tin, Hồng cam kết sẽ trả lãi và chia lợi nhuận theo ngày cho nạn nhân.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã góp 6 tỷ đồng và cho vay 27 tỷ 700 triệu đồng.
Tổng số tiền đối tượng chiếm đoạt là 33 tỷ 700 triệu đồng.
Số tiền này đối tượng không dùng vào việc kinh doanh mua bán lợn bò mà dùng hết vào việc trung tiền cho khách thắng số đề.
Chi trả tiền lãi và lợi nhuận cho nạn nhân mua hai căn nhà ở.
Giữa đối tượng Nguyễn Thị Hồng và nạn nhân nhiều lần giao nhận tiền nhưng không viết giấy ký nhận, chỉ xác nhận qua tin nhắn điện thoại.
Qua quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ hành vi của đối tượng Nguyễn Thị Hồng đủ yếu tố cấu thành tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tin lời đối tượng nạn nhân đã góp sáu tỷ đồng và cho vay hai mươi bảy tỷ chín trăm linh triệu đồng

tin lời đối tượng nạn nhân có thể dùng cho lợi nhuận cho nạn nhân và lợi nhuận cho nạn nhân